Và trên internet đã có một số kẻ như vậy.
Họ lập ra một số trang điện tử, đặc biệt là trang cá nhân trên mạng xã hội.
Để cho ra đời cái gọi là truyền thông lề dân.
Rồi sử dụng làm phương tiện tung tin vịt.
Nhằm chống phá sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân Việt Nam.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Tin vịt và cái gọi là truyền thông lề dân.
Của tác giả Võ Khánh Linh.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi.
Các trang Facebook của Lê Nguyễn Hương Trà.
Nguyễn Anh Tuấn, Lê Dũng Vova.
Lan truyền một video clip.
Quay cảnh một cống thoát nước.
Có màu đỏ được cho là.
Do phóng viên Lề Dân.
Quay tại khu vực xả thải.
Của công ty Formosa.
Cũng thời điểm này.
Sáng 18 tháng 2 năm 2017.
Tại khu vực cảng Sơn Dương.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép.
Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh, xuất hiện một dải nước màu đỏ lục. Lập tức, qua các website, fanpage gắn mác đấu tranh dân chủ cho Việt Nam, thông tin nhanh.
Chóng được lan truyền, mấy nhà dân chủ cũng lập tức tham gia bình luận.
Avatar, ảnh đại diện, vẽ khẩu hiệu, chế ảnh đả kích. Dù nhiều người chơi Facebook lập luận, hệ thống xả thải của Formosa đi ngầm, kích thước lớn chứ không lộ thiên và bé như ống xả.